Chỉ có thần búa mới giữ được hồn cho chiêng và chỉ có thần búa mới có thể giúp cho người nghệ nhân có đủ sự kiên nhẫn, đôi tay khéo léo, đôi tai thính, nhạy hơn người thường để lấy lại âm thanh cho từng chiếc chiêng lạc điệu.
chỉ có thần búa mới giữ được hồn cho chiếc chiêng lạc điệu
Lý giải cho việc vì sao dụng cụ chỉnh chiêng của ông chỉ đơn thuần là chiếc búa nhỏ.
Vì ban đầu chúng tôi tưởng những dụng cụ chỉnh tiếng chiêng, tiếng cồng phải là những trang thiết bị công nghệ kỹ thuật cao.
Song thật bất ngờ, dưới bàn tay của nghệ nhân Nay Phai, chúng chỉ là những vật dụng hết đỗi thô sơ nhưng lại rất đa dạng.
Và chỉ với tấm lòng tâm huyết ấy, người nghệ nhân này đã truyền dạy cho lớp lớp thế hệ đi sau.
Mà như ông ví sẽ là những hạt giống.
Đỏ để từ đó sẽ góp phần không nhỏ trong việc gìn giữ, phát huy các giá trị văn hóa cồng chiêng tại các địa phương.
Với những giải pháp hữu hiệu cùng hành động cụ thể của các cấp ngành hữu quan đã triển khai những nét đẹp của văn hóa cồng chiêng đang dần được khôi phục.
Và lực lượng nghệ nhân chỉnh chiêng cũng đang ngày một hiện diện nhiều hơn trong các buôn làng.

với những giải pháp hữu hiệu cùng hành động cụ thể của các cấp ngành hữu quan đã triển khai những đét đẹp của văn hóa cổng chiêng đang dần được khôi phục
với những giải pháp hữu hiệu cùng hành động cổng chiêng đang dần được khôi phục
Chiêng sau khi chỉnh xong phải được nghiệm thu, tức mời người biết nghe, thường là các già làng đến thẩm định.
Hễ các giả nói đã đúng tiếng chiêng thì chiêng đã hết bệnh.
Nếu lắc đầu là chiêng chưa khỏe, phải chỉnh tiếp.
Thế mới biết chỉnh chiêng là một công việc rất khó, không phải ai biết đánh cồng chiêng đều có thể chỉnh được.
Nghệ nhân chỉnh chiêng đòi hỏi không chỉ có khả năng diễn tấu cồng chiêng giỏi mà còn phải thực sự hiểu được hồn chiêng của dân tộc mình.
Nhớ nhiều bài chiêng cổ. Đặc biệt phải là người có đôi tai thẩm âm tinh tế và có niềm đam mê cùng với bàn tay khéo léo, điêu luyện qua từng vết mài, nhịp gõ mới có thể gọi đúng hồn chiêng trở về với buôn làng.
Để họ giữ gìn cái thang âm của đồng bào. Với cộng đồng người thiểu số Tây Nguyên, chỉnh chiêng là người có nghề ở vị trí rất quan trọng trong đời sống xã hội.
Nhưng số lượng nghệ nhân chỉnh chiêng còn rất ít.
Hầu như các lớp truyền dạy cồng chiêng này chỉ là dạy truyền nghệ thuật biểu diễn cồng chiêng, chứ chưa có lớp truyền dạy nghề chỉnh chiêng.
Và chúng tôi nghĩ những nghệ nhân như Nay Phai chính là những người đã cống hiến miệt mài, góp sức mình gọi phần hồn từ ngàn đời của cồng.